Sau khi đi vào vùng biển ngoài khơi tỉnh Quảng Ninh, bão số 7 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Tuy nhiên, hoàn lưu sau bão được dự báo là sẽ gây mưa to tại các tỉnh phía Đông Bắc.
Theo dự báo, áp thấp nhiệt đới sẽ gây mưa lớn tại các tỉnh Đông Bắc Bộ.
Lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm.
Vì vậy, các địa phương cần lưu ý các phương án ứng phó với úng ngập ở vùng trũng.
và lũ ống, lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi.
Hiện nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức các đoàn đi kiểm tra.
Tại các địa phương về công tác đảm bảo an toàn hồ chứa và ứng phó với mưa lũ.
Để hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Ngay sau khi bão số 7 suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Một siêu bão khác có tên là Haima đang hoạt động ở ngoài khơi Thái Bình Dương và hướng vào Biển Đông.
Haima là cơn bão rất mạnh với cường độ cấp 17 và hướng đi không ổn định.
Vì vậy, người dân các địa phương cần theo dõi thông tin của cơn bão để chủ động các biện pháp phòng chống.